Ngày 10 tháng 12, huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh đã khai mạc Hội Hoa Sở năm 2016 tại rừng Sở, thôn Đồng Long, xã Đồng Tâm.
Hội hoa sở diễn ra trong 3 ngày từ mùng 9.
Tiếp nối thành công năm đầu tiên, năm nay huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh tổ chức hội hoa sở 2000.
Nhằm tạo ra sản phẩm du lịch mới từ loài hoa đặc trưng của huyện, qua đó giới thiệu quảng bá tiềm năng.
Tôn vinh những giá trị văn hóa, vẻ đẹp thiên nhiên và con người Bình Liêu.
Đến với bạn bè trong nước và quốc tế. Trong khuôn khổ diễn ra hội hoa sở có các hoạt động như thăm các điểm du lịch.
Tổ chức liên hoan dân ca, dân vũ, dân nhạc và trang phục truyền thống, các hoạt động văn hóa văn nghệ.
Thể dục thể thao, trò chơi dân gian, liên hoan sản phẩm ô cóp Bình Liêu mở rộng và trưng bày sản phẩm bản địa.
Dịch vụ ẩm thực dân tộc.
Tham gia lễ hội hoa sở năm nay, du khách không chỉ được thưởng thức vẻ đẹp tinh khôi, trắng ngần hoa sở.
Hòa mình trong cảnh sắc thiên nhiên núi rừng mà còn được trải nghiệm một không gian văn hóa các dân tộc.